Chiều tối nay ngày 12 tháng 12, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã ra thông cáo kiên quyết phản đối việc Hải quân Trung Quốc tổ chức kỷ niệm cái gọi là 70 năm thu hồi Hoàng Sa Trường Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình nêu rõ, hoạt động nói trên của Trung Quốc không thể làm thay đổi chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đi ngược lại xu thế phát triển quan hệ hiện nay giữa hai nước, gây phức tạp tình hình. Việt Nam kiên quyết phản đối.
Ông Bình tái khẳng định Việt Nam có đầy đủ chứng cứ lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, lãnh thổ lâu đời của Việt Nam.